Ngày 15 tháng 10, UBND tp Hà Nội đã họp báo thông tin về vụ việc nước sạch sông Đà có mùi khét nồng nặc, váng dầu trong những ngày vừa qua.
Tham dự buổi họp báo có lãnh đạo Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội, Sở Xây dựng, Sở Y tế, Công ty Cổ phần Nước sạch Sông Đà và Công ty Nước sạch Hà Đông.
Tại buổi họp báo, ông Lê Văn Dục, Giám đốc Sở Xây dựng Hà Nội cho biết, các cán bộ của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Sở Y tế thành phố đã lấy nhiều mẫu nước tại nhiều vị trí khác nhau để xét nghiệm.
Kết quả cho thấy, các mẫu xét nghiệm đều có hàm lượng styrene thuộc nhóm các chỉ tiêu giám sát mức độ C, cao hơn giới hạn cho phép từ 1,3 đến 3,65 lần.
Từ kết quả ban đầu của việc kiểm tra, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã khuyến cáo trong thời gian trước mắt, khi công ty cổ phần đầu tư nước sạch sông Đà chưa xúc xả, thau được toàn bộ hệ thống nước tại các bể của gia đình, khu chung cư.
Mọi người dân có nước sử dụng thuộc vùng do công ty cổ phần Viwaco, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên nước sạch Hà Đông cung cấp, chỉ nên dùng nguồn nước này để tắm giặt, không sử dụng để nấu ăn và uống.
Thay vào đó, nấu ăn uống tạm thời dùng nước chai bình do các đơn vị khác cung cấp.
Để cung cấp kịp thời nước sạch cho người dân, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội sẽ bố trí các xe téc của công ty nước sạch Hà Nội túc trực để sẵn sàng chở nước cho người dân theo nhu cầu.
Khi cần, đề nghị nhân dân trong vùng ảnh hưởng điện đến số 0903 461 980 để được cung cấp nước.